Nhân kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Colombia, vừa qua, Đại sứ quán Colombia đã phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thực hiện chương trình biểu diễn nghệ thuật mang đậm bản sắc của vùng Caribe tới Việt Nam.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật có sự tham gia của Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Colombia tại Việt Nam và Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Tạ Quang Đông.
Phát biểu tại chương trình, Thứ trưởng Tạ Quang Đông cho biết, đây là một hoạt động ý nghĩa nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là văn hóa.
Các tiết mục trong chương trình là những ca khúc ca ngợi quê hương, đất nước và con người vùng đất Colombia do nữ nghệ sĩ Samari thể hiện cùng ba nghệ sĩ đệm nhạc cụ.
Chỉ trong đêm biểu diễn duy nhất tại Nhà hát Tuổi Trẻ, các nghệ sĩ đã mang âm nhạc dân gian vùng Caribe khuấy động cả khán phòng bởi tiết tấu vui tươi và nhiều màu sắc.